Hòa tan hóa chất để làm tăng công suất dòng chảy, giúp tiêu thoát nước nhanh hơn và giảm ngập.
Đó là giải pháp được đề xuất để giải quyết tình trạng ngập úng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đây cũng là công nghệ chưa từng được áp dụng ở Việt Nam.
Hiện đây tại thành phố Hồ Chí Minh đang chống ngập bằng các giải pháp như dùng bể chứa, máy bơm.
Cống thoát nước, kênh rạch, v v.
Tuy nhiên, đối với các giải pháp này, kinh phí thường cao nên xây dựng kéo dài.
Trong khi việc chống ngập là cấp bách.
Việc dùng hóa chất để chống ngập thực chất là để giúp nước chảy nhanh hơn.
Giải pháp dùng hóa học này cơ bản được thực hiện bằng cách bơm chất drb.
Drug Reduction Polymer vào hệ thống cống thải của tp hcm.
Thông qua các điểm được lắp đặt máy bơm drb.
Khi hòa tan hóa chất này vào nước thì sẽ làm tăng công suất dòng chảy nước.
Qua đó tăng năng suất cho cống thoát nước, máy bơm và giúp giảm ngập lụt tốt hơn.